Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đã tiếp đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đoàn đại biểu cấp cao thành phố.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Singapore từ ngày 24 đến 28 tháng 8.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Mong muốn góp phần làm sâu sắc mối quan hệ giữa Việt Nam.
trong đó có thành phố Hồ Chí Minh với Singapore trên nền tảng mối quan hệ chiến lược song phương.
Khẳng định Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế hàng đầu của Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cũng nhìn nhận địa phương đang đối mặt.
Với nhiều thách thức liên quan tới quy hoạch, hạ tầng, tăng dân số.
Tình trạng ngập úng và sụt lún đô thị.
Vì vậy, thành phố rất mong muốn tham khảo kinh nghiệm của Singapore.
để lập kế hoạch phát triển trong vòng 5 đến 10 năm tới.
Cùng với đó, Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn hai bên thảo luận.
Tiến tới ký kết các biên bản ghi nhớ về quy hoạch và phát triển đô thị.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng quốc tế.
Về phần mình, Thủ tướng Lý Hiển Long cho biết Singapore mong muốn thúc đẩy hơn nữa.
Mối quan hệ hợp tác toàn diện với Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đối với vấn đề phát triển nguồn nhân lực, Thủ tướng Lý Hiển Long chia sẻ.
Thành phố Hồ Chí Minh nên có chương trình tiếng Anh sớm cho trẻ em trước khi bước vào cấp tiểu học.
Cùng ngày, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cũng đã có các cuộc làm việc.
Với lãnh đạo Bộ Giáo dục Singapore, ông Peter Ho.
Cố vấn cao cấp của Trung tâm Chiến lược Tương lai và Cục Giao thông Đường bộ Singapore.
Trước đó, trong hai ngày 24 và 25 tháng 8, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cùng đoàn đã đến thăm.
Và nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore.